Để đánh thức trong cộng đồng những lợi ích giá trị của việc đọc sách.
Cần bắt đầu từ nhà trường và chính các em học sinh.
Đây là nhận định của các chuyên gia về giáo dục đưa ra tại buổi tọa đàm.
Thói quen đọc sách góp phần hình thành nhân cách cho học sinh như thế nào?
Vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng theo các chuyên gia nghiên cứu về giáo dục, lợi ích của việc đọc sách.
Sẽ góp phần tác động tích cực đến sự hình thành và phát triển nhân cách của học sinh.
Với năm phẩm chất chủ yếu: yêu nước, nhân ái, chăm chỉ, trung thực, trách nhiệm.
10 năng lực cốt lõi như năng lực giao tiếp, sáng tạo, tự chủ, tự học.
Tại tọa đàm có hơn 20 tham luận được các thầy cô giáo, phụ huynh, các nhà nghiên cứu.
Học sinh các cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trình bày.
Thông qua những câu chuyện thực tế cho thấy sách có tác động tích cực.
Đến việc hình thành tri thức và nhân cách của học sinh.
Hầu hết các ý kiến tham luận của các nhà nghiên cứu về giáo dục đều cho thấy.
Sự cần thiết phải xây dựng tiết đọc sách trong khung giờ chính thức của nhà trường.
Để hình thành và duy trì thói quen đọc sách.
Góp phần phát triển văn hóa đọc trong gia đình, nhà trường và cộng đồng.